Chính quyền mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố sẽ đàm phán lại thỏa thuận thương mại tự do Bắc Mỹ nhằm bảo đảm công ăn việc làm cho người lao động trong nước.
Cùng với việc thông báo nước Mỹ sẽ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nhà Trắng cho biết Tổng thống Donald Trump cam kết đàm phán lại các thỏa thuận thương mại khác như thỏa thuận thương mại tự do Bắc Mỹ được ký kết từ năm 1994 giữa Mỹ, Canada và Mexico.
Trong một thời gian dài, người Mỹ đã phải chấp nhận các thỏa thuận thương mại mà chưa coi trọng lợi ích của người lao động Mỹ.
Đã có nhiều thị trấn và thành phố chứng kiến nhà máy đóng cửa, trong khi những việc làm có lương cao thì lại bị chuyển ra nước ngoài.
Cùng với đó, nước Mỹ phải đối mặt với sự gia tăng về thâm hụt thương mại và các cơ sở chế tạo bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tuyên bố của Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ nghiêm khắc hơn với những quốc gia nào vi phạm thỏa thuận thương mại và làm phương hại đến giới công nhân Mỹ trong tiến trình này.